Trong khi tại thành phố Hồ Chí Minh, trung tâm tiêu thụ thịt lợn lớn nhất khu vực phía Nam, công tác phòng ngừa dịch tả lợn châu Phi đang được siết chặt.
Thì tại Đồng Nai, thủ phủ nuôi lợn của khu vực Đông Nam Bộ, những doanh nghiệp và hộ chăn nuôi lợn đang phải chịu thiệt hại dù dịch bệnh chưa lan tới địa phương.
Đồng Nai, trung tâm nuôi lợn lớn nhất tại Đông Nam Bộ.
Những ngày này, dù dịch tả lợn châu Phi mới chỉ xuất hiện tại các tỉnh phía Bắc, nhưng tại đây đã ghi nhận giá lợn hơi xuất chuồng giảm mạnh.
Nếu như trước đây ít ngày, giá lợn hơi ổn định ở mức 53.000 đồng một kg, thì ngay khi có thông tin xuất hiện dịch tả lợn châu Phi tại một số tỉnh phía Bắc.
Giá lợn ở đây đã giảm xuống ở mức xấp xỉ 50.000 đồng một kg. Và tới thời điểm hiện tại, giá lợn hơi xuất chuồng ở Đồng Nai chỉ còn 47.000 đồng một kg. Dân rất là lo lắng về cái tài sản của mình, đâm ra là có khả năng họ những cái con lợn to chưa đủ size, mặc dù chưa đủ size, họ đã phải bán trước thời điểm đó là để họ hòng coi như là lấy lại được những gì, vì họ sợ cái khi cái dịch tả châu Phi, tại vì nó không có thuốc vaccine và nó không có kháng sinh để.
Thì cho nên là họ lấy bớt lại cái vốn của họ và họ muốn giải cái áp lực trại. Đó là cái vấn đề mà nóng nhất là bây giờ.
Cũng có khả năng là trên thị trường là thương lái đua nhau rồi có thể là làm giá rồi này kia thì cái đó cũng có thể xảy ra.
Cho nên là hai ba cái dồn dập lại.
Cho nên cái giá thị trường hiện bây giờ nó đang xuống coi như là rất là nhanh.
Người nuôi đồng loạt cho lợn xuất chuồng sớm, giảm đàn để giảm thiểu rủi ro dịch bệnh là cơ hội để thương lái ép giá.
Bên cạnh đó, việc người dân chưa hiểu rõ về dịch tả lợn châu Phi, lo sợ ảnh hưởng tới sức khỏe cũng khiến nhu cầu thịt lợn giảm xuống.
Và đó cũng là một nguyên nhân khiến cho giá lợn hơi xuất chuồng ở Đồng Nai giảm mạnh.
Thì cái giá nó có hơi có một cái nhiễu loạn đó, đặc biệt là trong cái tình hình hiện nay đó, tôi nghĩ rằng là một số có các tác động của thương lái.
Bởi vì khi mà chúng ta chưa công bố những cái giá cụ thể hàng ngày, nhiều người những vùng dân vùng sâu vùng xa biết á.
Thì thương lái là một cái người có những cái tác động rất là mạnh trong cái này.
Những cái thông tin đó và cái tác động bán chạy đó thì rõ ràng là thương lái tác động vô.
Thì khi người dân hoang mang, có một số các cái hộ dân chưa nghĩ đến cái chuyện là có được hỗ trợ hay không thì người ta đã lo bán chạy.
Trước tình hình này.
Hiệp hội Chăn nuôi tỉnh Đồng Nai kiến nghị tăng cường kiểm soát dịch bệnh với lượng lợn vận chuyển từ tỉnh khác tới.
Đặc biệt là với các xe chở lợn từ các tỉnh phía Bắc.
Mặt khác, hiệp hội này cũng đề nghị tăng cường tuyên truyền, thông tin đầy đủ về vùng dịch.
Và việc thịt lợn nhiễm khuẩn tả lợn châu Phi không ảnh hưởng tới sức khỏe con người.
Để ổn định tâm lý người tiêu dùng và cả người nuôi lợn.